Liên quan đến vụ việc ba thợ lặn mất tích trong lúc tham gia trục vớt tàu bị chìm trên sông Lòng Tàu, tp Hcm.
Hôm nay, đoàn công tác Ủy ban ứng phó thiên tai và tìm kiếm cứu nạn quốc gia đã có buổi kiểm tra.
Đôn đốc đẩy nhanh tiến độ tìm kiếm các nạn nhân.
Trạm biên phòng cửa khẩu Hiệp Phước cho biết, do tình hình nước triều lên, hôm qua lực lượng cứu hộ cứu nạn.
Đã tìm kiếm ngay tại hiện trường và dọc hai bên luồng hướng về thượng nguồn thành phố Hồ Chí Minh.
Và đã tìm được thi thể nạn nhân Cao Văn Lũy, sinh năm 1975, quê Kiên Giang.
Đến sáng nay, tình hình triều cường thay đổi, lực lượng cứu hộ cứu nạn huy động thêm ghe cào của người dân.
Tìm kiếm dọc hai bên luồng hướng ra cửa sông Lòng Tàu để tìm các nạn nhân còn lại.
Ủy ban ứng phó thiên tai và tìm kiếm cứu nạn quốc gia ra soát lại công tác bảo đảm an toàn khu vực hiện trường.
An toàn lao động và những giải pháp cấp bách không để ảnh hưởng đến tiến độ trục vớt và thông luồng đã đề ra.
Như truyền hình nhân dân đã đưa tin, sáng qua ngày 11 tháng 12, trong lúc thực hiện việc trục vớt tàu chìm trên sông Lòng Tàu.
Năm thợ lặn đã gặp tai nạn chìm xuống sông. Sau đó, hai người được cứu trong tình trạng hôn mê, ba người còn lại bị nước cuốn mất tích.